Hà Tĩnh vẫn đang tiếp tục báo động với tình trạng ngập lụt nghiêm trọng.
Từ đêm qua đến sáng nay ngày 1 tháng 11, mưa lớn với lượng mưa đo được tại một số nơi.
Đã lên đến 400 mm, khiến cho nhiều vùng tại Hà Tĩnh ngập sâu trong nước.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão huyện Hương Khê, mưa lớn đã làm 14 xã.
Với hơn 1.200 hộ bị ngập, trong đó hàng trăm hộ bị ngập từ 1 đến 1,5 mét.
Các xã nằm ở khu vực đầu nguồn sông Ngàn Sâu như Hương Đô, Lộc Yên, Hương Trạch bị ngập lụt nặng nhất.
Tại các xã Lộc Yên, mưa lũ đã làm 12 trên 14 xóm bị cô lập hoàn toàn.
Bình Phúc, Hương Yên là hai xóm ngập sâu nhất. Muốn đến các xóm chỉ duy nhất là đi thuyền.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng tổ chức sơ tán 100 hộ dân vùng thấp lên cao an toàn.

Khác với trận lũ lụt giữa tháng 10, trong trận lũ đợt này, người dân Hương Khê đã có sự chủ động hơn trong công tác đối phó với mưa lũ.
Ngay trong đêm 31 tháng 10, khi được thông báo thủy điện Hố Hô xả lũ, chính quyền và người dân địa phương đã sẵn sàng các phương án sơ tán người, tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời thành lập tổ công tác giám sát việc xả lũ thủy điện.
Việc thông báo xả lũ cho địa phương còn chung chung, chưa nắm được tác động, phạm vi ảnh hưởng do xả lũ để có biện pháp di rời người dân đến nơi an toàn.